Ngay sau khi kết thúc chuyến thăm Ấn Độ, Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã lên đường tới Ukraine.
Thay vì về nước theo kế hoạch ban đầu.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ca ngợi đây là chuyến thăm lịch sử.
Thể hiện sự ủng hộ quan trọng đối với Kiev.
Giới chức Nhật Bản cho biết chuyến thăm nhằm bày tỏ sự ủng hộ của Nhật Bản đối với Ukraine.
Trong bối cảnh xung đột Nga-Ukraine có khả năng gia tăng.
Trong chương trình chuyến thăm, hai bên dự kiến sẽ thảo luận về việc tái thiết và hỗ trợ nhân đạo cho Ukraine.
Về phần mình, phía Ukraine đã ca ngợi chuyến thăm của Thủ tướng Nhật Bản là chuyến thăm lịch sử.
Thể hiện sự ủng hộ quan trọng đối với Ukraine.
Chuyến thăm của Thủ tướng Kishida diễn ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh G7.
Mà Nhật Bản đăng cai tại thành phố Hiroshima vào tháng 5 tới.
Đây cũng là chuyến thăm đầu tiên của một nhà lãnh đạo Nhật Bản đến Ukraine.
Kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào tháng 2 năm ngoái.